Sau một tuần làm việc thì có lẽ ai cũng sẽ mong đến ngày hôm nay, ngày thứ bảy cuối tuần.
Thì được nghỉ ngơi thư giãn một chút để được ra ngoài và tham gia các hoạt động ngoài trời.
Vậy thì điều mà tất cả mọi người đều quan tâm lúc này chắc chắn là thời tiết rồi ạ.
và người bạn đồng hành của tôi trong chương trình ngày hôm nay biên tập viên đinh hạnh
Sẽ cung cấp tới quý vị những thông tin thời tiết trong ngày hôm nay.
Chị Mai Hạnh ạ, không biết là thời tiết ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội thì.
Có thuận lợi cho những hoạt động vui chơi ngoài trời không ạ?
Vâng, chị Bích Liên, xin kính chào quý vị khán giả.
Để mà nói rằng là thời tiết ngày hôm nay có thuận lợi cho những hoạt động ngoài trời hay không?
Thì ngày hôm nay ta có thể chia làm ba mốc thời gian.
Đó là bắt đầu từ 7 giờ sáng đến 9 giờ sáng, từ 9 giờ đến 19 giờ và từ 19 giờ đến 22 giờ.
Trong hai khoảng thời gian đó là từ 7 giờ đến 9 giờ và 19 giờ tới 22 giờ.
Thì rất thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Vì lúc này thì trời chưa quá nắng, còn buổi tối thì lại còn có gió mát nữa.
Còn lại từ lúc khoảng từ 9 giờ.
Cho tới 19 giờ thì trong khoảng thời gian này khuyến khích quý vị là không nên đi ra ngoài.
Vì chúng ta sẽ cảm nhận được tình trạng nắng rát, oi nóng.
Đặc biệt là chỉ số tia UV vào khoảng thời gian này còn ở ngưỡng là gây hại nữa.
Và theo ghi nhận thì nhiệt độ trong lều khí tượng của ngày hôm nay đo được là 36 độ.
Và nếu như chúng ta di chuyển ở ngoài trời với sức nóng từ mặt đường phả lên.
Thì nhiệt độ thực tế mà chúng ta phải chịu có lẽ là còn trên 36 độ C, chị Bích Liên ạ.
Vâng ạ, căn cứ vào tình hình thời tiết như vậy thì chúng ta có thể sắp xếp.
Những cái lịch trình hoạt động sao cho mà phù hợp nhất và đảm bảo sức khỏe của chúng ta nữa.
Với tôi thì có lẽ là buổi sáng ngày hôm nay rất là khó rồi vì công việc khá là bận rộn.
Vì thế mà có lẽ là tôi sẽ dành thời gian buổi tối ngày hôm nay trời có gió mát một chút.
Trong một cuộc đi dạo quanh bờ Hồ Hoàn Kiếm chẳng hạn.